Có thể dễ dàng nhận thấy, tốc độ gia tăng F0 trên địa bàn Hà Nội đã tác động đến mọi mặt của đời sống người dân trong những ngày gần đây.
Dịch ở Hà Nội có thể đạt đỉnh trong 2 tuần tới, tạo áp lực cho y tế cơ sở, là đánh giá của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố vào ngày 27 tháng 2.
Dẫn nhận định trên của chuyên gia, ông Trung Ngọc Anh nhấn mạnh, 2 tuần tới là thách thức rất lớn đối với hệ thống y tế cơ sở nếu không kịp đưa ra giải pháp phù hợp.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, thời gian qua đã xảy ra tình trạng quá tải tại một số trạm y tế do người dân đến xét nghiệm và xin xác nhận F0 hay hết thời gian cách ly.
Để giảm tải cho các trạm y tế cũng như xác nhận kịp thời cho các trường hợp F.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, người dân có thể tự test nhanh khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp, thực hiện online.
Các xã phường cần sử dụng tốt phần mềm quản lý F, có thể in được các quyết định hết cách ly, hưởng bảo hiểm xã hội, huy động thêm đoàn thanh niên, hội phụ nữ để đủ nhân lực phục vụ.
Tại phường Hoàng Liệt, đối với kết quả test nhanh SARS-CoV-2 tại nhà, hiện nay trạm y tế phường không yêu cầu người dân mang theo que test mới.
Và chứng minh nhân dân ra trạm y tế phường để cán bộ y tế làm xét nghiệm.
Như trước nữa mà công nhận kết quả tự test nhanh tại nhà của người dân.
Là quận có số ca F0 ghi nhận trong những ngày gần đây cao nhất nhì thành phố, quận Hoàng Mai đã triển khai các giải pháp để hỗ trợ người dân cũng như giảm tải cho y tế cơ sở.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai Nguyễn Minh Tâm, cùng với việc sử dụng sinh viên ngành y mà Sở Y tế hỗ trợ.
Quận sẽ điều phối lực lượng y tế ở các phường trên địa bàn quận tham gia hỗ trợ các phường trọng điểm.
Quận cũng tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho nhân dân.
Về phòng chống dịch, chỉ đạo tăng cường hoạt động các nhóm Zalo của tổ dân phố, tổ phòng chống Covid-19 cộng đồng.
Huy động sự tham gia của cán bộ dân phố, hội đoàn để nắm bắt tình hình, kịp thời hỗ trợ hướng dẫn các F0 điều trị tại nhà.
Trước nhu cầu xét nghiệm của người dân tăng cao trong khi lực lượng y tế cơ sở mỏng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai đề nghị Bộ Y tế xem xét giao cho tổ phòng chống COVID-19 cộng đồng xác định kết quả dương tính hay âm tính với SARS-CoV-2.
Mà không nhất thiết phải là nhân viên y tế.
Số ca F tăng nhanh trên địa bàn Hà Nội trong những ngày gần đây với trên 10.000 ca mỗi ngày đã gây áp lực cho công tác điều trị.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Hà Nội đã phối hợp huy động thêm cơ sở y tế của trung ương, trực thuộc bộ ngành để điều trị cho bệnh nhân mắc covid mười chín.
Đến nay đã chuẩn bị được 2.180 giường cho bệnh nhân tầng 2, tầng 3 nhưng mới sử dụng khoảng 1.000 giường.
Hiện F0 điều trị tại nhà của Hà Nội chiếm 96%, chưa đến 4% người mắc điều trị.
Ở tầng 2 và tầng 3. Theo bà Trần Thị Nhị Hà, để tránh việc quá tải các khu điều trị, thực hiện việc hạ tầng bệnh nhân một cách hợp lý theo tiến triển điều trị.
Cụ thể, đối với bệnh nhân tầng 2 và tầng 3, chuyển biến tốt sẽ được cho về nhà tự cách ly.
Điều trị thay vì phải chờ đủ 10 ngày để xuất viện như trước đây.
Bà Trần Thị Nhị Hà khẳng định, ngành y tế Hà Nội vẫn đang ở trạng thái chủ động, không quá tải trong điều trị cho bệnh nhân.
Kể cả khi số ca mắc tăng gấp đôi như hiện nay, thành phố đã có phương án đáp ứng được.